Trước và sau tiêm COVID-19, trẻ đều cần được chăm sóc. Phụ huynh nên cho trẻ ăn uống đầy đủ các loại thực phẩm đầy đủ dinh dưỡng trước và sau khi tiêm.
Trẻ không cần thiết phải kiêng khem bất cứ loại thực phẩm nào, trừ những thực phẩm khiến trẻ bị dị ứng trước đây.
Tuyệt đối không để trẻ tiêm vaccine trong tình trạng đói hay quá no.
Cùng với đó, không nên cho trẻ uống những loại nước có ga, cồn, chất kích thích, caffeine vì những chất này có thể gây tim đập nhanh, ảnh hưởng đến sức khỏe của bé.
Bổ sung nước là bước quan trọng không thể bỏ qua.
Sau khi tiêm vaccine, phụ huynh nên cho con uống nhiều nước, ngủ đủ giấc, ăn theo nhu cầu của trẻ, mặc đồ thoáng mát rộng rãi.
Tránh để trẻ bị cảm lạnh, hạn chế vận động, chạy nhảy quá sức trong vòng 3 ngày đầu sau tiêm.
Tiến hành kiểm tra nhiệt độ cho trẻ từ 3 đến 4 tiếng một lần.
Ngay sau tiêm là khoảng thời gian quan trọng nhất vì đây là thời điểm các phản ứng xấu thường xuất hiện.
Phụ huynh cần theo dõi sát sao trẻ trong vòng 3 ngày sau tiêm, cần chú ý những bất thường, những biểu hiện nhỏ nhất của trẻ để có thể đưa ra hướng chăm sóc và điều trị kịp thời.
Hiện tượng sốt và đau tại chỗ tiêm là phản ứng phổ biến nhất mà trẻ có thể gặp sau khi tiêm vaccine phòng COVID-19.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm chia sẻ.
Phụ huynh không cần lo lắng vì các phản ứng tại vết tiêm như chai cứng.
Nổi u cục, phát ban, đau nhức sẽ tự biến mất sau một khoảng thời gian mà không ảnh hưởng gì đến sức khỏe.
Còn nếu như trẻ có gặp các triệu chứng như sốt, ho, tức ngực, mệt mỏi thì tình trạng này cũng sẽ thuyên giảm và ổn định dần.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hiền Minh, Phó trưởng đơn vị tiêm chủng Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm khuyến cáo.
Tuyệt đối không đắp lá cây hay bôi thuốc gì lạ lên vị trí tiêm.
Nếu trẻ sưng đau nhiều hay sốt, phụ huynh cho con uống thuốc giảm đau hạ sốt thông thường như paracetamol.
Với liều lượng 10 15 mg trên 1 kg cân nặng của trẻ.
Chiến dịch tiêm phòng đang bắt đầu được triển khai tại nhiều địa phương.
Để đảm bảo an toàn cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trong quá trình tiêm chủng.
Các phụ huynh cần đặc biệt chú ý cẩn thận chăm sóc và theo dõi trẻ trước, trong và sau quá trình tiêm chủng.
Kịp thời phát hiện và báo cáo ngay những triệu chứng bất thường nguy hiểm với trẻ.
Hy vọng những tư vấn của các chuyên gia trên sẽ giúp cho quý vị có thêm kinh nghiệm.
Về việc chăm sóc trẻ nhỏ trước và sau khi tiêm vaccine COVID-19.